Bộ Công Thương đã có văn bản báo cáo Thủ tướng Chính phủ về việc xuất khẩu gạo trong bối cảnh dịch bệnh và hạn hán xâm nhập mặn.
Bộ Công Thương giữ nguyên đề xuất cho phép tiếp tục xuất khẩu 400.000 tấn gạo trong tháng 4 này.
Căn cứ cho đề xuất này, Bộ Công Thương cho biết, tính đến ngày 15 tháng 3 vừa qua, xuất khẩu gạo đạt khoảng 1,3 triệu tấn.
Trong khi đó, theo báo cáo của Hiệp hội Lương thực Việt Nam, nếu tuân thủ nghiêm túc chỉ đạo không ký hợp đồng mới của Thủ tướng Chính phủ.
Lượng gạo dư của các doanh nghiệp thuộc hiệp hội vào thời điểm 31 tháng 5 là khoảng 266.000 tấn.
Trước tình hình này, các doanh nghiệp kiến nghị phương án xuất khẩu gạo có kiểm soát trong bối cảnh dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Nhưng vẫn bảo đảm duy trì sản xuất và tăng trưởng kinh tế.
Trước mắt trong tháng 4, Bộ Công Thương sẽ đề xuất với chính phủ cho xuất khoảng 400.000 tấn.
Vào tuần cuối cùng của tháng 4, căn cứ vào diễn biến của dịch bệnh và báo cáo của các bộ ngành.
Thủ tướng sẽ xem xét quyết định phương hướng điều hành xuất khẩu gạo cho tháng 5.